Tổ chức Hiệp ước Đông Nam Á, viết tắt là SEATO, được thành lập bởi chủ trương của Phó Tổng thống Hoa Kỳ đương thời Richard Nixon.
Nhưng đã tan giã với sự thắng thế của chủ nghĩa cộng sản và tinh thần dân tộc tại các quốc gia trong khu vực.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về quá trình thành lập và nguyên nhân của sự thất bại đó.
Ngay sau khi hội nghị Geneva vừa kết thúc, từ mùa xuân năm 1954, Mỹ đã vận động phe tư bản chủ nghĩa tham gia một liên minh mới tại châu Á.
Tổ chức Hiệp ước Đông Nam Á SEATO, bởi Mỹ cho rằng Hiệp định Geneva hạn chế tính cơ động của thế giới tự do trong khu vực Đông Nam Á.
Mỹ đã vận động mọi quốc gia có thể, cho dù ở Đông Nam Á hay không, tham gia tổ chức này.
Mỹ cũng đã hứa hẹn với Thái Lan và Philippines về các khoản viện trợ, đổi lại việc tích cực tham dự hoạt động của Tổ chức Hiệp ước Đông Nam Á.
Philippines và Thái Lan cũng đã hy vọng tham dự quá trình thành lập tổ chức này để nhận thêm viện trợ.
Tăng uy tín quốc tế và an ninh quốc gia.
Ngày 8 tháng 9 năm 1954, tại thủ đô Manila của Philippines, Hoa Kỳ cùng 8 quốc gia đã ký kết Hiệp ước Phòng thủ Tập thể Đông Nam Á.
Hoa Kỳ có mong muốn biến Seattle trở thành NATO phiên bản Đông Nam Á, ngăn chặn sự bành trướng hơn nữa của chủ nghĩa cộng sản và kỳ vọng biến miền Nam Việt Nam thành một căn cứ quân sự quan trọng nằm dưới sự kiểm soát của Mỹ.
Seattle chỉ là cái cớ.
Để Mỹ có thể huy động các thành phần quốc tế hỗn hợp tham chiến ở Việt Nam trong trường hợp phải dùng tới giải pháp quân sự.
Liên minh hỗn tạp Seattle thực tế là một tổ chức hết sức lỏng lẻo.
Các quốc gia ký kết hiệp ước chỉ cam kết sẽ hội ý lẫn nhau trong trường hợp có mối đe dọa từ bên ngoài của các nước cộng sản.
Văn bản của Hiệp ước SEATO không đi xa tới mức cam kết bảo vệ lẫn nhau tuyệt đối hay tổ chức cơ cấu lực lượng.
Mà thay vào đó chỉ quy định phải tổ chức tham vấn lẫn nhau.
Trong trường hợp xảy ra xâm lược chống lại một bên ký kết.
Việc thiếu một thỏa thuận bắt buộc rằng phải có phản ứng quân sự kết hợp nhằm chống lại một cuộc xâm lược đã làm suy yếu đáng kể SEATO trong vai trò một liên minh quân sự.
Khi Mỹ chính thức tham gia hoàn toàn vào chiến tranh Việt Nam 1965, họ kêu gọi sự hỗ trợ của các nước trong SEATO.
Nhưng chỉ có một vài nước gửi viện trợ với vài ngàn binh lính.
Anh và Pháp chỉ muốn nhận viện trợ và không muốn tham gia vào cuộc chiến này.
Lúc này trên khắp các lục địa, sự trỗi dậy và giành chính quyền tại hầu hết các nước thuộc địa của Anh, Pháp đã thắng thế.
Sự lớn mạnh của các nước xã hội chủ nghĩa như Liên Xô và Trung Quốc đã làm cho chủ nghĩa cộng sản trở thành một lực lượng to lớn.
Sự đoàn kết quật cường đứng lên chiến đấu giành lại độc lập, tự do của các quốc gia đã làm cho tổ chức này dần mất đi tiếng nói chung.
Giữa thập niên 1970, một số quốc gia Đông Nam Á lần lượt đánh đổ chính quyền tay.
Của Mỹ, Anh, các nước tham gia SEATO cũng lần lượt rút khỏi tổ chức.
Mùa hè năm 1977, tổ chức này chính thức tan rã và Mỹ không đạt được kỳ vọng ở Việt Nam.